Công an thành phố Hải Phòng thông tin, trạm cảnh sát giao thông An Hưng vừa xử lý ô tô khách chở quá hơn 2 lần số khách được phép theo quy định.
Trước đó, khoảng 20 giờ ngày 27 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng nhận được phản ánh qua số điện thoại đường dây nóng.
Về việc ô tô khách biển kiểm soát 23F 00055 tuyến Hải Phòng Hà Giang đón khách không đúng nơi quy định và chở quá số người.
Sau khoảng 30 phút, trạm cảnh sát giao thông An Hưng, phòng cảnh sát giao thông đã xác định phương tiện vi phạm và đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, lực lượng công an đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với tài xế xe khách trên.
Về hành vi điều khiển xe ô tô chở khách quá 47 người, 90 người trên 43 hành khách, đón khách không đúng nơi quy định.